Vâng thưa quý vị, vào hồi 13 giờ chiều nay 5 tháng 8, tại nhà tang lễ quốc gia, Đảng ủy Công an Trung ương Công an thành phố Hà Nội.
Sẽ tổ chức trọng thể tang lễ theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân đối với ba liệt sĩ hy sinh.
Trong khi làm nhiệm vụ tại quận Cầu Giấy.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, thi hài ba liệt sĩ đã được di quan từ bệnh viện 198 qua nhà riêng.
Và về nhà tang lễ quốc gia.
Người thân, đồng đội cùng với đông đảo người dân đã có mặt để tiễn biệt các đồng chí.
Nhà tang lễ, Bệnh viện 19 tháng 8, từ 7 giờ đến 9 giờ sáng nay, người thân, gia quyến, đồng đội, bạn bè.
Đã đến làm lễ nhập quan, di quan cho ba liệt sĩ.
Thượng tá Đặng Anh Quân, Thượng úy Đỗ Đức Việt, Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc.
Ai có mặt tại đây lúc này cũng không thể cầm được nước mắt.
Ba người đồng chí, đồng đội đã kề vai.

Trong cuộc chiến với giặc lửa, nay họ đều nằm lại đây.
Đau xót, tiếc thương vô hạn.
Sau lễ nhập quan, thi hài ba liệt sĩ từ bệnh viện qua nhà riêng.
Người chiến sĩ hy sinh vì dân vì nước.
Này họ được trở về trong vòng tay của người thân và đồng đội.